Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét cũng như là gió rất mạnh.
Thời tiết vẫn mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ, có nơi còn cao hơn.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa ở phía Đông Bắc Bộ sẽ giảm, ngày có nắng với nhiệt độ nhích nhẹ từ 1 đến 3 độ.
Chiều tối thì có mưa rào và dông vài nơi. Riêng khu vực vùng núi cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to.
Còn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong 24 giờ tới vẫn duy trì nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có dông.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét cũng như gió giật mạnh, với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 28 đến 31 độ.
Sau đó sẽ tăng thêm từ 2 đến 3 độ trong hai ngày 26 và ngày 27.
Lùi xuống các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngoại trừ Thanh Hóa và Nghệ An có mưa nhiều.
nên nhiệt độ không quá mức là 34 độ.
Còn trong 3 ngày tới, các tỉnh còn lại ở khu vực thì vẫn duy trì nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày mai.
Phổ biến là từ 32 đến 35 độ, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ đạt 37 độ.
Sang hai ngày 26 và ngày 27, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới có nắng nóng ở phía Bắc.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 32 đến 35 độ, có nơi nắng nóng gay gắt với mức nhiệt cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng thêm.
Lượt từ 1 đến 2 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên ban ngày trời có nắng và những cơn mưa rông lùi về chiều muộn.
Đến tối thì thời gian mưa không còn kéo dài, với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 29 đến 32 độ.
Tại Nam Bộ, ban ngày thì mây thay đổi, ngày nắng oi.
Chiều tối do ảnh hưởng của gió Tây Nam có cường độ trung bình nên sẽ xuất hiện mưa rông rải rác.
nhưng kết thúc nhanh với nhiệt độ cao nhất từ ngày 25 đến ngày 27.
ngày hai mươi bảy là từ ba mươi một ba mươi bốn độ